Những âm điệu tiết tấu đặc trưng của dân ca phần lớn bắt nguồn từ những câu ca dao, thơ vần như lục bát hay những câu đồng dao đơn giản được đúc kết qua thời gian thành những thể loại hát dân ca khác nhau mang đặc trưng của từng vùng miền.
Từ bao đời nay, dân ca luôn gắn liền với đời sống tinh thần của cộng đồng các dân tộc và trở thành niềm tự hào rất riêng của mỗi người con đất Việt.